Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ hai đối tượng là chú cháu trong cùng một gia đình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Phàng A Phó và Phàng A Dơ cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật gồm 12 bánh heroin, hai xe máy và ba điện thoại.
Quá trình bắt giữ, các đối tượng rất manh động, ra sức chống trả lực lượng vây bắt nhằm tẩu thoát.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ, lực lượng chức năng đã bắt được các đối tượng đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Ngày 12 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng trên.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, chiều nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Huỳnh Trần Hùng.
Còn gọi là Hùng Kề, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, cùng 11 đồng phạm về các tội mua bán trái phép chất ma túy và mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử còn tuyên phạt bổ sung là phạt tiền 130 triệu đồng đối với các bị cáo.
Theo cáo trạng, Hùng nhiều lần mua ma túy tại thành phố Hồ Chí Minh đem về thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bán.
Cũng thông qua môi giới, Hùng đã nhiều lần mua súng của hai đối tượng ở Tây Ninh về bán hoặc cho một đối tượng mượn để đi đòi nợ thuê. Ngày.
Mùng 3 và mùng 5 tháng 8 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hùng và 6 đối tượng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hùng, thu giữ trên 195 gram ma túy các loại, một khẩu súng ngắn, 9 viên đạn.
Tại chỗ ở của các đối tượng ở An Giang và Tây Ninh, cơ quan công an thu giữ hơn 5 gram ma túy, 6 khẩu súng các loại, 5 hộp tiếp đạn, 78 viên đạn cùng nhiều đồ vật liên quan.
Trong đó có 3 khẩu súng là vũ khí quân dụng và 18 viên đạn quân dụng.
Sau đó một đối tượng đã ra đầu thú.
Từ ngày 12 tháng 8 năm 2020 đến ngày 11 tháng 1 năm 2021, các đối tượng bị khởi tố, tạm giam để điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 43 bị can trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với quy mô hơn 87.000 tỷ đồng.
Trong 43 bị can.
Thì có 12 bị can bị đề nghị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị can bị đề nghị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 10 bị can bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Trong đó, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Nhu có vai trò cầm đầu đường dây.
Chỉ đạo đồng bọn thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại hai trang web Swift Online và Nagat.
Đây được xem là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay do Công an tp Hcm khám phá.
Trang web hoạt động từ tháng 6 năm 2021 dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính bằng tiền kỹ thuật số Ethereum, Tethercoin theo mô hình đa cấp.
Theo đó, người chơi sử dụng tiền đánh bạc và lôi kéo con bạc càng nhiều thì được hưởng lợi càng cao.
Cơ quan điều tra kết luận Bạch Nhu và đồng bọn đã lôi kéo khoảng 25 triệu tài khoản tham gia với số tiền dùng chơi đánh bạc là 87.612 tỷ đồng.
Các bị can thu lợi số tiền đặc biệt lớn đem đầu tư nhà đất, ô tô và chuyển ra nước ngoài tẩu tán, có dấu hiệu rửa tiền.
Hiện cơ quan điều tra tiếp tục xác minh truy bắt để xử lý Bhatia Mohit, quốc tịch Ấn Độ và các đồng bọn có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại hai trang web nói trên.
Sau 5 ngày xét xử công khai, chiều nay Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án sơ thẩm đối với các bị cáo là Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, nguyên là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân tỉnh. Lê.
Mộng Điệp, Võ Tấn Thái.
về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh cửu long sơn tự và dự án biệt thự sông núi vĩnh trung

Thuộc khu vực núi Chim Khúc, tỉnh Khánh Hòa. Hội đồng xét xử xác định từ năm 2012 đến năm 2014, quá trình cấp phép dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Các bị cáo đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Chiến Thắng 5.
Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên cùng.
Lê Mộng Điệp 3 năm 6 tháng tù.
Võ Tấn Thái, Lê Văn Rẽ 3 năm tù và Trần Văn Hùng 2 năm 6 tháng tù.
Ngày hôm nay 13 tháng 4, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định về việc tặng thưởng huân chương dũng cảm cho Đại úy Thái Ngô.
Hiếu, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai, Bộ Công an.
Vì đã có hành động dũng cảm cứu người, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Như INTV đã đưa tin, ngày 10 tháng 4, trong lúc tắm biển tại bãi tắm thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đồng chí Thái Ngô Hiếu nghe có người dân kêu cứu và phát hiện một nhóm thanh niên.
Đuối nước tập thể tại khu vực nước rất sâu, chảy xiết và sóng biển lớn.
Với tinh thần dũng cảm, ngay lập tức đồng chí Hiếu đã nhanh chóng bơi ra khu vực bị nạn.
Trực tiếp đưa bốn người vào bờ, đồng thời sơ cứu tại chỗ, cứu sống bốn nạn nhân.
Với những thành tích đã đạt được, đặc biệt là hành động hết sức dũng cảm, không sợ hiểm nguy, gian khổ.
Xả thân chấp nhận hy sinh đến tính mạng để cứu người dân bị đuối nước, thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ngày 11 tháng 4 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ.
Từ trung úy lên đại úy đối với đồng chí Thái Ngô Hiếu, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Đồng Nai.
Công an phường Phú Lãm, quận Hà Đông, Hà Nội cho biết ngày hôm nay đơn vị đã tìm được ba mẹ con trú tại phường Phú Lãm, quận Hà Đông.
Sau hơn 10 ngày đi khỏi nhà và đã đưa cả ba mẹ con trở về nhà an toàn.
Trước đó, đơn vị tiếp nhận tin trình báo và phát đi thông báo truy tìm một người phụ nữ dẫn theo hai con sinh đôi đi khỏi nhà từ ngày 1 tháng 4.
Được biết người phụ nữ này có biểu hiện trầm cảm sau sinh.
Sau hơn 10 ngày với tinh thần khẩn trương và hết sức trách nhiệm trong việc rà soát, tìm kiếm ba mẹ con.
Chiều ngày 12 tháng 4, Công an phường Phú Lãm cùng đội cảnh sát hình sự Công an quận Hà Đông và gia đình.
Đã tìm thấy ba mẹ con tại căn hộ cho thuê ở ngõ.